Dự án Artemis số 3 Lê Trọng Tấn, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội là tổ hợp trung tâm thương mại, văn phòng và căn hộ cao cấp.
Do công ty cổ phần ACC Thăng Long làm chủ đầu tư.
Dự án cung ứng ra thị trường hơn 300 căn hộ cùng thiết kế được cho là tiện nghi và hiện đại.
Tuy nhiên trong tuần qua thì những mâu thuẫn trong cách tính phí dịch vụ cao hay là việc đánh số tầng không đúng theo hợp đồng mua bán.
Của một số cư dân tại đây đã gây nên tranh cãi trong dư luận.
Trước những nghi vấn chủ đầu tư làm sai quy hoạch xây dựng cũng như là mua phí dịch vụ.
Chủ đầu tư của tổ hợp trung cư cao cấp này đã chính thức lên tiếng trả lời báo chí.
Băng rôn biểu tình.
Lối lên tầng hầm gửi xe bị bịt kín để phản đối chủ đầu tư.
Rác của gần 365 căn hộ tại tổ hợp này ứ đọng gần 2 ngày không được thu dọn.
Mùi hôi thối bốc lên khu vực.
Xung quanh một tòa nhà được mệnh danh là trung cư cao cấp.
Cuộc sống của cư dân là bị đảo lộn hết bởi vì là rác bây giờ là không có chỗ vứt, vứt ở đây thì thối.
Cho nên là cư dân phải mang xuống tận tầng B2 để vứt rác.
Hai bên thì không thỏa thuận được với nhau.
Thực ra cư dân thì cư dân họ cũng có những cái đòi hỏi rất là đúng mức thôi.
Nhưng mà dường như chủ đầu tư cũng chưa đáp ứng được những cái điều đấy.
Liên quan đến sự việc.
Đại diện chủ đầu tư cho biết.
Do có sự mâu thuẫn liên quan đến phí dịch vụ giữa chủ đầu tư và cư dân.
Và tính đến hết tháng 9 năm 2018, chỉ có khoảng 15% cư dân đóng phí này.
Cái dư nợ nó lên tới cái tổng cái số tiền mà chúng tôi đã bỏ.
Ra để duy trì tình trạng hoạt động của riêng khu chung cư thôi.
Nó đã lên tới 6 tỷ đồng rồi.
Nếu như vấn đề này mà nó chỉ kéo dài trong một vài tháng, công ty có thể cầm cự được.
Nhưng mà đây nó kéo dài hàng năm trời.
Nếu như mà có sai sót, hỏng hóc hoặc những cái hạng mục mà chúng tôi chưa hoàn thành.
Thì họ hoàn toàn có thể có ý kiến và hai bên hợp tác để mà giải quyết.
Nhưng nếu như họ phản ứng bằng cái hình thức là cương quyết không đóng phí.
Để chủ đầu tư tiếp tục bù lỗ một cái thời gian quá lâu dài như thế.
Thì nó sẽ dẫn tới rằng là gì? Chủ đầu tư lại trở thành một cái nạn nhân.
Đại diện chủ đầu tư cho biết.
Tổng số tiền dịch vụ tại đây là

Đây là mức phí trung bình dưới mức quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Và thấp hơn mức phí dịch vụ mà các đơn vị quản lý tòa nhà trước đây đề xuất là 16.000 đồng một mét vuông.
Từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 9 năm hai nghìn mười chín.
Chủ đầu tư cũng đã hỗ trợ cư dân hơn 50% phí quản lý, tương đương với 6.300 đồng một mét vuông.
Liên quan đến thông tin kiến nghị cách đánh số tầng của tòa nhà Artemis.
Chủ đầu tư cũng cho biết hiện họ hoàn toàn theo đúng quy hoạch xây dựng.
Cách tính này được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Sở Quy hoạch Kiến trúc cho phép xây dựng 24 tầng.
Và công ty đã đánh số tầng, bao gồm bằng số và bằng chữ.
Trong đó có 3 tầng khu thương mại khối đế được đánh số là M, L, S.
Hiện hoạt động quản lý và vận hành khối căn hộ của Artemis Lê Trọng Tấn.
Đã chính thức giao lại cho ban quản trị lâm thời từ ngày 15 tháng 10.
Và chủ đầu tư không tham gia vào bất cứ hoạt động nào.
Của khối căn hộ.